Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là vào khoảng 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Từ sáng mai ngày 25 tháng 9 ở Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, trưa và chiều mai tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa.
Chiều và đêm mai mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 7 giờ sáng ngày 25 tháng 9 đến 19 giờ ngày 26 tháng 9, phổ biến từ 50 đến 100 mm.
riêng khu đông bắc có nơi trên một trăm năm mươi mm